Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, hôm nay cả nước đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm 46 người thương vong.
Nguyên nhân chủ yếu là do đi không đúng phần đường và sử dụng rượu bia.
Trong ngày 2 tháng 5, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra, phát hiện và xử lý 7.931 trường hợp vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Tăng 4.921 trường hợp so với cùng kỳ năm trước, xử phạt hành chính gần 3 tỷ đồng.
Trong đó có 7.804 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, tạm giữ 91 ô tô, 1.434 mô tô, tước 428 giấy phép lái xe các loại.
Xử lý 496 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc C08 đã bố trí 32 ca tuần tra kiểm soát cơ động.
Kết hợp tuyên truyền nhắc nhở người tham gia giao thông đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Lập biên bản 29 trường hợp vi phạm, xử lý hành chính 57,7 triệu đồng, tước 3 giấy phép lái xe.
Trên tuyến đường thủy, lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện và xử lý 127 trường hợp vi phạm, phạt hành chính 11,2 triệu đồng.